Một nhóm vũ trang bất hợp pháp tại Hy Lạp đã đe dọa tiến hành các vụ tấn công mới nhằm gây bất ổn trong nước.
Lời đe dọa được đưa ra ngay trước thềm chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Barack Obama đến Athens, dự kiến vào ngày 15 tháng 11 tới.
Truyền thông Hy Lạp đưa tin, nhóm tay súng có tên Âm mưu Hỏa ngục đã kêu gọi biểu tình và tấn công nhằm vào các nhà chính trị gia.
Thẩm phán, doanh nhân, nhà báo và cảnh sát nhằm gây bất ổn tình hình đất nước.
Thông tin này được đưa ra chỉ một ngày sau khi xảy ra vụ tấn công vào đại sứ quán Pháp ở Athens.
nằm đối diện với tòa nhà Quốc hội Hy Lạp, khiến một cảnh sát bảo vệ bị thương.
Hồi tháng 10, nhóm tay súng trên đã nhận tiến hành vụ đánh bom bên ngoài nhà của một công tố viên nhà nước ở Athens.
Và loạt các vụ tấn công khác, trong đó có vụ đánh bom bất thành chống lại các nhà chính trị châu Âu hồi năm 2000.
Dự kiến ông Obama sẽ tới Hy Lạp vào ngày 15 tháng 11 trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu cuối cùng của ông trên cương vị Tổng thống Mỹ.